Để kịp thời ban hành các chính sách hỗ trợ trực tiếp cho người lao động, người dân gặp khó khăn.
Bị giảm sâu thu nhập do dịch bệnh COVID-19. Vấn đề đang được quan tâm hiện nay là cần phải làm gì?
Và làm như thế nào để không lạm dụng chính sách giúp người dân bị ảnh hưởng do dịch bệnh?
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, dự kiến nhà nước sẽ chi khoảng 62.000 tỷ đồng hỗ trợ cho khoảng 20 triệu đối tượng.
Trong đó ngân sách nhà nước sẽ hỗ trợ trực tiếp 36.000 tỷ đồng.
Ngân sách trung ương 22.000 đến 23.000 tỷ lấy từ nguồn tăng thu, kinh phí còn lại năm 2019 là 19.000 đến 20.000 tỷ đồng.
Số còn lại từ nguồn dự phòng 2020, tiết kiệm chi phí thường xuyên, ngân sách địa phương 13.000 đến 14.000 tỷ đồng từ nguồn tăng thu.
Kinh phí còn lại năm 2019, quỹ dự trữ tài chính, dự phòng ngân sách 2020 và nguồn cải cách tiền lương còn dư.
Mà đây tôi xin nói là tôi nói trở lại cái đối tượng đó, chú ý những đối tượng thu nhập.
Bị giảm sâu, mất việc làm, không bảo đảm mức sống tối thiểu chịu ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Để không lạm dụng chính sách giúp người dân ảnh hưởng covid 19, các bộ ngành trung ương và các địa phương cần rà soát.
Quy định cụ thể chặt chẽ để bảo đảm nguyên tắc công bằng, bình đẳng trong hỗ trợ, không gây cách hiểu khác nhau, lúng túng trong triển khai thực hiện.
Hiện nay có thể là những cái việc mà họp bàn như trước đây để đưa ra những cái danh sách được nhận được sự hỗ trợ đó.
Thì bây giờ là sẽ rất là khó khăn.
Bởi vì là mình không còn có thể để có những cái buổi họp tập trung nữa.
Chính vì thế cho nên là các lãnh đạo địa phương cũng phải nên cân nhắc đến cái việc mà khi mà xem xét cái danh sách đề cử để nhận được những gói hỗ trợ này một cách minh bạch và đúng.
Cùng với đó, cần thống nhất nguyên tắc hỗ trợ trực tiếp cho cá nhân hay hộ gia đình để bảo đảm sự công bằng do có sự khác nhau về số nhân khẩu trong mỗi hộ.
Việc xác định đối tượng được hỗ trợ cần đặt trong tổng thể các chính sách an sinh xã hội.
Quan tâm đồng đều đến người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn.
Đang phải đối mặt với thiên tai như hạn mặn ở đồng bằng sông Cửu Long, mưa đá ở vùng miền núi phía Bắc.